Mua bán trái phép chân ma túy, hai bị cáo trú tại tỉnh Quảng Trị là Trương Thị Kiều Trang và Nguyễn Công Được.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử và tuyên phạt cùng mức án chung thân.
Từ cuối năm 2020, Trang đã vào Đà Nẵng lấy vỏ bọc là nhân viên spa, lấy ma túy về bán cho các con nghiện trên địa bàn.
Trang thỏa thuận với Được sẽ lo ăn ở để Được đi giao ma túy.
Ngày 12 tháng 3, Được bị công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang khi đang nhận 2.000 viên thuốc lắc.
Gửi từ Quảng Trị về bến xe trung tâm thành phố.
Khám xét nhanh nơi ở của Được tại phường An Hải Bắc, phát hiện thêm 800 viên thuốc lắc, 120 gram ketamin.
Mở rộng án, công an thành phố đã bắt khẩn cấp Trang tại một khách sạn trên đường Dương Đình Nghệ.
Quận Sơn Trà, thu giữ 130 triệu đồng tiền mặt, 5 gram ketamin và các vật chứng có liên quan khác.